Liên quan đến vấn đề phòng chống thiên tai, sau đợt nắng hạn khốc liệt, hiện các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đang đối mặt với những diễn biến thất thường về thời tiết.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, đỉnh lũ trên các sông ở Trung Bộ, Tây Nguyên có khả năng đều cao hơn đỉnh lũ năm hai nghìn.
Đối với Gia Lai, địa phương có rất nhiều công trình thủy điện, thủy lợi lớn.
Công tác chuẩn bị phòng chống lụt bão, bảo đảm an toàn hồ đập trong mùa mưa lũ đang được quan tâm hơn bao giờ hết.
Chiếc còi hú cảnh báo khi có sự cố hồ đập hay lúc xả lũ quay về bốn hướng vang xa trong phạm vi bán kính hơn 10 km.
Được công ty thủy điện Ialy lắp đặt trên đập chính của công trình kể từ khi đưa vào vận hành đến nay.
Dù chưa xảy ra sự cố lần nào, nhưng công ty vẫn phải thường xuyên kiểm tra thay thế hàng năm.
Hồ thủy điện Ialy có dung tích hơn 1 tỷ mét khối nước, là hồ quan trọng nhất trong việc tích nước cũng như điều tiết nước trên dòng sông Sê San.
Để bảo đảm công tác an toàn hồ đập.
Công ty đã chuẩn bị phòng ngừa khẩn trương, đồng bộ các biện pháp theo phương châm.
Chủ động phòng tránh, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và có hiệu quả, trong đó lấy phòng tránh là chính.
Những mùa mưa lũ mà cả ngay cả mùa khô, nhưng mà đặc biệt trước mùa mưa lũ thì chúng tôi cũng đã thực hiện đầy đủ các cái công tác kiểm tra an toàn đập.
Như là kiểm tra về tình trạng an toàn của công trình đập đất, rồi đập tràn, rồi kiểm tra các trạng thái vành cung.
Rồi hệ thống cấp điện, vân vân, để đảm bảo rằng là trong.
Sắp khi có mùa mưa bão đến thì cái thiết bị luôn luôn được an toàn.
Công trình thủy điện Sê San 4 cũng là công trình có công suất lớn thứ hai sau thủy điện Ialy trên hệ thống sông Sê San.
Về dài hạn, công ty thường xuyên phối hợp với đơn vị tư vấn kiểm tra, đánh giá an toàn hồ đập hàng năm.
Đồng thời, công ty thường xuyên tổ chức giám sát, đo đạc lấy thông số hàng ngày tại các điểm quan trắc trong đập.
Phân tích để có những biện pháp xử lý, bảo đảm an toàn kịp thời.
Bên cạnh đó, Ban chỉ huy phòng chống lũ của công ty hàng tuần và khi xuất hiện bão lũ.
Thì thường xuyên tổ chức các đoàn đi kiểm tra ngoài thân đập để phát hiện các sự cố.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết năm 2016, công ty cũng đã chủ động triển khai các phương án để bảo đảm an toàn hồ đập.
Về phía công ty thì ngoài những cái công tác chuẩn bị như mọi năm thì cũng phải có cái dự phòng là sẽ phải tăng cường.
Cái thời gian mà lực lượng sẵn sàng.
Cho cái phòng chống bão lũ nó kéo dài hơn và các cái trang thiết bị rồi vật tư chúng ta cũng phải chuẩn bị cho nó thời gian nó dài hơn.
Theo kết quả kiểm tra an toàn hồ đập trước mùa mưa lũ năm 2016, tỉnh Gia Lai đã thành lập được các đoàn kiểm tra công tác quản lý an toàn đập của các chủ đập thủy điện trên địa bàn.
Ngoài các thủy điện trên địa bàn làm tốt công tác bảo đảm an toàn hồ, đập thì trong quá trình kiểm tra.
Đoàn kiểm tra phát hiện 18 trên 32 thủy điện nhỏ và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Đoàn cũng đã yêu cầu các chủ đập nhanh chóng khắc phục những tồn tại, tránh những thiệt hại không đáng, tương tự xảy ra ở một số địa phương trong thời gian qua.